Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, đoàn công tác của Kiểm toán Nhà nước đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Và công bố quyết định kiểm toán chuyên đề đánh giá hiệu quả của các chính sách ưu đãi đầu tư tại khu kinh tế mở Chu Lai.
Trong thời gian kiểm toán, đoàn kiểm toán nhà nước thực hiện kiểm toán 5 dự án đầu tư xây dựng cơ bản tại khu kinh tế mở Chu Lai.
Gồm dự án xây dựng kết cấu hạ tầng khu tái định cư Duy Hải giai đoạn 1, dự án thành phần 2 khu tái định cư Tam Quang.
Dự án phòng chống lụt bão đường cứu nạn cứu hộ thành phố Tam Kỳ, dự án thành phần 1 đường nối khu công nghiệp Tam Quang đi cao tốc.
Nhà máy xử lý nước thải khu công nghiệp hậu cần cảng Tam Hiệp giai đoạn 1.
Việc kiểm toán nhằm mục tiêu đánh giá hiệu quả của các chính sách ưu đãi đầu tư tại khu kinh tế mở Chu Lai.
Đánh giá tính tuân thủ trong thực hiện các chính sách, phát hiện những tồn tại bất cập về cơ chế chính sách.
Để kiến nghị với các cơ quan có thẩm quyền sửa đổi, hoàn thiện trong việc quản lý thực hiện chính sách.
Đồng thời qua đó phát hiện kịp thời các sai phạm, những hành vi tham nhũng lãng phí và xác định trách nhiệm của tập thể cá nhân.
Để kiến nghị xử lý theo quy định của pháp luật.